Ngày 10 tháng 10, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức họp báo thông tin tình hình kinh tế xã hội 9 tháng năm 2000.
Trong đó dành nhiều thời gian thông tin cho các cơ quan báo chí trung ương địa phương kế hoạch thực hiện kết luận thanh tra của Tổng Thanh tra Chính phủ.
Về thanh tra trách nhiệm của Chủ tịch UBND tỉnh Thái Bình trong việc thực hiện pháp luật về thanh tra, tiếp công dân.
Khiếu nại, tố cáo và phòng chống tham nhũng thời kỳ từ năm 2011 đến năm 2016 và đất đai, môi trường thời kỳ từ năm 2006 đến năm 2016.
Tại buổi họp báo, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết, ngày 7 tháng 10 vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành kế hoạch số.
Thực hiện kết luận thanh tra của Tổng Thanh tra Chính phủ. Mục đích của kế hoạch là triển khai đầy đủ, nghiêm túc, hiệu quả kết luận thanh tra.
Khắc phục những tồn tại hạn.
Chế và xử lý nghiêm những vi phạm, góp phần nâng cao hiệu quả về công tác thanh tra, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng.
Quản lý đất đai, môi trường trên địa bàn, nâng cao ý thức, trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan, đơn vị, địa phương trong việc thực hiện pháp luật về thanh tra.
Tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo và phòng chống tham nhũng, quản lý đất đai và môi trường.
Tỉnh sẽ thực hiện báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện kết luận thanh tra trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.